Lễ tổng duyệt chuẩn bị cho lễ duyệt binh kỷ niệm 78 năm ngày chiến thắng phát xít Đức đã diễn ra trên quảng trường Đỏ ở thủ đô Moscow của Nga.
Với nhiều người dân Nga, duyệt binh ngày chiến thắng mùng 9 tháng 5 luôn là sự kiện rất được mong đợi.
Được xem là niềm tự hào lịch sử, là biểu tượng sức mạnh đoàn kết và chiến thắng của người Nga.
Ngay từ sáng sớm, các ngả đường vào trung tâm thủ đô Moscow đã bị đóng chặn.
Nhiều đội hình quân nhân và các đoàn xe quân sự hiện đại của Nga tiến về Quảng trường Đỏ.
Theo Bộ Quốc phòng Nga, lễ duyệt binh kỷ niệm 78 năm ngày chiến thắng ở Moscow năm nay.
Có sự tham gia của hơn 10.000 quân nhân và khoảng 125 phương tiện khí tải.
Mỗi lúc như thế này, tôi luôn cảm thấy được tinh thần yêu nước.
Không phải lúc nào chúng tôi cũng được xem trực tiếp duyệt binh.
Chủ yếu là trên TV nên tôi vô cùng trân trọng những khoảnh khắc như thế này.
Trước đó, thông tin về việc hủy bỏ lễ duyệt binh ở một số thành phố vì lý do an ninh.
Đã khiến nhiều người dân lo lắng.
Các biện pháp an ninh được thắt chặt vì mọi người hiểu rằng.
Những kẻ khủng bố có thể hành động. Đây là một ngày quan trọng với tất cả chúng tôi.
Chuẩn bị cho lễ duyệt binh ngày 9 tháng 5 tại Moscow còn có lực lượng lớn các nhân viên an ninh.
Theo chính quyền Moscow, hơn 20.000 nhân viên an ninh, lực lượng cảnh sát.
Lực lượng vệ binh quốc gia đã được huy động để đảm bảo an toàn.
Trong dịp lễ kỷ niệm ngày chiến thắng năm nay ở thủ đô.
Trong cuộc khảo sát mới đây nhất của Trung tâm Nghiên cứu Dư luận Xã hội toàn Nga.
Người dân Nga coi ngày chiến thắng phát xít Đức trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Là ngày lễ quan trọng nhất và gắn liền với lễ duyệt binh.